Các tổ công tác hoạt động theo phương thức cắm chốt tập trung ở một khu vực để phát hiện, kiểm tra, xử lý những trường hợp vi phạm luật giao thông đường bộ hoặc đối tượng nghi vấn có dấu hiệu phạm tội.
Trong quá trình kiểm tra, nếu phát hiện đối tượng tàng trữ vũ khí, dao kiếm, ma túy hoặc có dấu hiệu phạm tội thì lực lượng làm nhiệm vụ sẽ khống chế, áp giải đối tượng và đưa phương tiện, tang vật về trụ sở công an khu vực để khai thác xác minh và lập hồ sơ xử lý.
các tổ công tác hoạt động theo phương thức cắm chút tập trung ở một khu vực để phát hiện kiểm tra xử lý những trường hợp vi phạm luật giao thông đường bộ hoặc đối tượng nghi vấn có dấu hiệu phạm tội

Tập trên vỉa hè.
đâu bảng lái đăng ký đâu xuất trình kiểm tra
Có biểu hiện chuẩn bị đua xe.
Trái phép.
Một kế hoạch áp.
Sát bất ngờ.
Để kiểm tra hành chính và răn.
Đe việc đua xe đã.
Được tổ công.
Tác 141 thực hiện chớp nhoáng. Mời anh này sang bên này nào. Tôi tổ tác 41 mời anh sang bên này. Mời anh sang bên này nào. Đây em xóa đi anh. Đứng đây, sang đây. Dắt đi bạn. Cậu kia mời cậu sang bên này đi. Dắt theo bọn anh. Bạn tắt quạt đi, tắt quạt đi anh ơi.
tìm ra trong túi quần quần áo
Chức năng kiểm tra hành chính và tuyên truyền.
Không tụ tập đông người, chống đua.
Xe trái phép. Nào anh em đẩy lên đây cho mình kiểm tra nhá. Em gái ơi, đứng gọn với em gái ơi. Em gái người ngồi sau đứng ra ngoài dây cho anh nhá. Xong tụ tập.
Chỗ đông người nhá. Không tụ.
Tập trên vỉa hè.
Chỗ đấy là không.

nhưng không thay đổi hết màu sơn này rồi nhé
Ngoài đi. Xe ra ngoài. Ký biên bản đi.
Bằng lái tờ tôi kiểm tra đi.
Anh đưa không phải đăng ký của xe này.
Đăng ký xe khác cho tôi. Đăng ký đâu? Đâu, bằng lái đăng ký đâu, xuất trình kiểm tra.
Bọn này mở cuốc.
Kiểm tra nào. Hỏi vợ xem, vợ của Tâm. Màu gì đâu, lúc đầu màu gì đây? Màu đen à? Con này.
Ảnh giả anh, tôi chụp ảnh.

tôi chụp ảnh để tôi trả lại anh cái đăng ký
Không thay đổi hết màu sơn này rồi nhá. Nào bà mời bạn xe SH này vào đây làm việc đi. Anh nói lại nhá. Đây là màu của em là màu gì đây? Dán đi sơn đây. Của em là màu đen và trình kiểm tra ở cái chỗ biên bản.

Đăng ký. Rồi di chuyển luôn luôn nhá, anh em không đứng tụ tập đâu nhá. Không nộp phạt được anh ạ, đúng một tuần sau anh lên anh phạt anh nhé. Có lái xe. Không bằng lái, không bằng lái.
Dõi theo mọi hoạt động trên đường phố.
Đêm nay, tổ công tác liên ngành 141 này.
Sẽ làm việc đến 2 giờ sáng.
Trước khi tổ khác đến thay ca.
Để tiếp tục làm việc đến 5 giờ sáng.
Một tổ công tác như thế này.
Chỉ có trên dưới 10 người.
Khó khăn nhiều, nguy hiểm.
Có thể xảy ra bất cứ lúc nào.
Áp lực không hề nhẹ.
Với những biến cố khó lường.
Rất khó để có thể triệt để kiểm soát.
Ngăn chặn, xử lý kịp thời.
Mọi hành vi vi phạm tại điểm.
Hầm Kim Liên, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Song, dù bất cứ hoàn cảnh nào.
Lực lượng cảnh sát 141.
Tại các điểm nóng luôn có sứ mệnh là.
Gìn giữ sự bình yên của thủ đô.